Tại thành phố Hồ Chí Minh, dưới sự bảo trợ của Bộ Tài chính và chỉ đạo nội dung bởi Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm.
Tập đoàn IEC và Hiệp hội Bảo hiểm Việt Nam phối hợp tổ chức diễn đàn và triển lãm quốc gia về bảo hiểm Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Với sự tham dự của 800 đại biểu trong nước và quốc tế, các chuyên gia về công nghệ thông tin, công nghệ dành cho ngành bảo hiểm.
Với chủ đề Chiến lược đột phá phát triển thị trường bảo hiểm Việt Nam trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Chuyên gia lĩnh vực bảo hiểm trong nước và quốc tế chia sẻ kinh nghiệm phát triển, ứng dụng công nghệ và nghiệp vụ của ngành.
Điểm nhấn là phiên tọa đàm cấp cao của các tổng giám đốc tập đoàn bảo hiểm hàng đầu tại Việt Nam.
Thảo luận về ứng dụng công nghệ thông tin, phát triển bảo hiểm trực tuyến.
Hội thảo với các chuyên đề ứng dụng công nghệ nâng cao hiệu quả quản trị vận hành và quản trị rủi ro đối với doanh nghiệp bảo hiểm trước yêu cầu chuyển đổi số.
Hiện đại hóa kênh phân phối, nâng cao chất lượng sản phẩm và dịch vụ hướng tới khách hàng.
Triển lãm quy tụ gần 20 gian hàng của doanh nghiệp bảo hiểm, tập đoàn công nghiệp tiêu biểu như Manulife.
Prudential, Bảo Việt Nhân Thọ, Bảo hiểm Bảo Việt, Generali, Daiichi, Bichico với giải pháp số hóa ngành bảo hiểm và sản phẩm bảo hiểm mới nhất.